Sáng ngày 9 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị triển khai đề án ủy quyền và đề án thu nhập tăng thêm cho công chức.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả đánh giá công việc hàng quý là cơ sở để thực hiện chính sách tăng thu nhập hàng quý đối với công chức.
Chi thu nhập tăng thêm trong quý áp dụng đối với công chức hoàn thành xuất sắc và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tiến tới chuẩn hóa phong cách làm việc của công chức.
Sở Tài chính dự toán nguồn chi thu nhập tăng thêm năm 2018 là hơn 6.400 tỷ đồng và năm 2019 là 7.236 tỷ đồng.
Về nội dung đề án ủy quyền cho các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận huyện thực hiện một số nhiệm vụ quyền hạn của Ủy ban nhân dân thành phố.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đánh giá đây là bước chuyển biến lớn trong phân cấp hiện nay.
Các đơn vị được ủy quyền gần dân hơn, sát doanh nghiệp hơn, nâng cao trách nhiệm và quyết liệt hơn.
Trong giải quyết những vấn đề thực tiễn đời sống.
Bí thư Thành ủy khẳng định, cả hai nhóm vấn đề về ủy quyền và thu nhập tăng thêm sẽ tạo cho cán bộ công chức.
Thêm động lực làm việc tốt hơn, tất cả vì người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Để người dân được đáp ứng tốt hơn các quyền mà pháp luật cho phép, doanh nghiệp có điều kiện kinh doanh tốt hơn.